Hiện nay, nông dân tỉnh Đắk Nông đang tập trung chăm sóc cây trồng vụ đông xuân niên vụ
Thu hoạch hồ tiêu, tưới nước đợt 2 cho cây cà phê.
Do chủ động đồng bộ các giải pháp chống hạn ngay từ đầu vụ.
Nên hiện nay mực nước trong các hồ đập thủy lợi so với những năm trước vẫn còn rất cao.
Bảo đảm tưới tiêu cho các loại cây trồng trên địa bàn.
Đây là hồ thủy lợi Lâm Trường Đắc Gằn, xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh.
Với dung tích hồ chứa khoảng 62 m ba phục vụ nước tưới cho gần 60 hectare cây trồng của nhân dân trong vùng.
Hồ được xây dựng cách đây khoảng 25 năm, do không được gia cố, nạo vét nên bị bồi lắng xuống cấp.
Tích nước không bảo đảm, thường xuyên bị thiếu hụt nước tưới ngay từ đầu vụ.
Nhưng năm nay, hồ thủy lợi Lâm Trường Đắc Gằn được đầu tư kinh phí để nâng cấp nạo vét lòng hồ.
Dung tích nước đã tăng lên gần gấp đôi so với trước.
Đến giữa mùa hạn, nước trong hồ vẫn còn vượt tràn nên nhân dân rất phấn khởi.
Ngoài biện pháp chống hạn bằng giải pháp công trình, ngay từ đầu vụ.
Các địa phương đã chủ động cơ cấu lại sản xuất, đốc thúc nhân dân tổ chức sản xuất đúng theo lịch thời vụ.
Chủ động cắt giảm một phần diện tích cây lúa bấp bênh về nguồn nước sang trồng ngô, khoai lang.
Hiện nay là huyện có 43 cái hồ, hồ đập trên địa bàn.
Tuy nhiên các cái hồ đập này đã xây dựng rất rất là lâu và cũng bị xuống cấp hư hỏng và bị bồi lắng.
Nên là cũng đề nghị với công ty khai thác công trình thủy lợi và đề nghị tỉnh.
Thì có kế hoạch là cải tạo, sửa chữa, nâng cấp để rồi nâng cái sức chứa của các cái hồ đập này lên.
Và cũng kiến nghị với trung ương, với tỉnh thì để ngoài các cái cải tạo sửa chữa nâng cấp.
Thì đầu tư xây dựng mới các công trình hồ đập trên địa bàn.
Bên cạnh đó, huyện khuyến khích nông dân phát triển sen canh các loại cây ăn trái.
Để vừa tăng thêm thu nhập trên cùng đơn vị diện tích nhưng cũng tạo bóng mát giữ nước mặt.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp với điều kiện nước tưới từng địa phương.
Tuy nhiên, do nguồn lực đầu tư của địa phương rất khó khăn.
Trong khi đó các công trình thủy lợi lại thiếu hụt, bị bồi lắng, xuống cấp.
Không bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất.
Trong khi diện tích các loại cây trồng đã phát triển vượt xa so với quy hoạch thủy lợi ban đầu.
Vượt khả năng cung cấp nước của hồ chứa sẽ xảy ra hạn nặng cục bộ một số khu vực.
Nếu không quản lý nguồn tài nguyên nước một cách hợp lý.